Từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, Luật phòng chống tác hại của rượu bia chính thức có hiệu lực.
Song song với đó, Nghị định 100/2019 thay thế cho Nghị định 46/2016 của Chính phủ.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, quy định mức xử phạt cao hơn nhiều đối với nhiều vi phạm giao thông.
Qua đó, Công an thành phố Cần Thơ cũng chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông toàn thành phố tăng cường công tác tuần tra.
Kiểm soát trên các tuyến đường, các điểm trên tuyến quốc lộ thường xảy ra tai nạn giao thông.
Điểm đáng chú ý, nghị định mới tăng mức xử phạt tối đa với các hành vi vi phạm quy định về nồng độ cồn.
Đối với người điều khiển xe ô tô vi phạm nồng độ cồn ở mức cao nhất, phạt tiền từ 30 đến 40 triệu đồng.
Tước quyền sử dụng giấy phép lái xe 22 đến 24 tháng.
Đối với người điều khiển phương tiện có nồng độ cồn vượt quá 80 mg trên 100 ml máu.
Hoặc vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở cũng đã tác động vào ý thức người dân.
Theo Công an thành phố Cần Thơ, thời gian tới đây, để xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Theo luật phòng chống tác hại rượu bia, vi phạm Nghị định 100.
Công an thành phố sẽ căn cứ vào hướng dẫn của Bộ Công an tiến hành xử lý nghiêm những vi phạm theo luật quy định.
Mặt khác, thường xuyên mở các đợt cao điểm tăng cường tuần tra kiểm soát xử lý về nồng độ cồn.
Khi người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.